Tại châu Á, triển vọng của nền kinh tế khu vực này nói riêng và toàn cầu nói chung đang có nhiều hứa hẹn ở tương lai.
Tuyên bố này được Bộ trưởng Tài chính Đức Wolfgang Schäuble đưa ra tại cuộc họp của Bộ trưởng Tài chính nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi G20 tại Washington, Mỹ.
Bộ trưởng Bộ Tài chính Đức Seuber cho biết, các nước trong nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi G20 cần phải có sự đồng thuận về việc thúc đẩy hợp tác kinh tế toàn cầu.
Mặc dù vậy, Bộ trưởng Tài chính Đức cũng thừa nhận vẫn còn nhiều thách thức để có thể đảo ngược xu thế của nền kinh tế toàn cầu và triển vọng phát triển về dài hạn vẫn còn khiêm tốn.
Cũng theo ông Seiuber, trong cuộc họp của G20 lần này, các bên sẽ thảo luận về một thỏa thuận theo định hướng thương mại tự do tiếp cận thị trường. With respect to the global economy, we widely agreed that the outlook of the global offers platform.